Tại Quảng Ngãi, mưa kéo dài cùng với việc liên tục xả lũ các hồ thủy điện, thủy lợi nên lũ trên nguồn đang đổ về sông rất lớn.
Lo ngại nhất hiện nay là tại các cửa sông, cửa biển, lượng nước dâng cao gây nguy hiểm cho người dân và tàu thuyền neo đậu.
Hiện tỉnh Quảng Ngãi đang nỗ lực ứng phó với diễn biến phức tạp của thời tiết này.
Hiện mực nước tại các cửa biển Cửa Lở, Cổ Lũy, Sa Kỳ, Sa Huỳnh của các huyện Mộ Đức, Đức Phổ, Tư Nghĩa và thành phố Quảng Ngãi đang lên mức báo động.
Nhiều nơi nước dâng cao vào các khu dân cư.
Lo ngại nhất hiện nay là một số cửa biển không có vùng neo đậu tàu thuyền.
Do vậy, bộ đội biên phòng, chính quyền địa phương cùng ngư dân gấp rút di chuyển các tàu thuyền lên nơi cao tránh trú. Sáng đây là có một số bà.